thuộc tuyến đường bộ cao tốc bắc nam phía đông giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị các chủ thể liên quan cùng nỗ lực.
Để cố gắng 30 tháng 4 năm 2025 hoặc là chậm nhất là 30 tháng 6 năm 2025.
Từ Quảng Ngãi tới thành phố Hồ Chí Minh trong năm 2025 với tinh thần tất cả vì lợi ích quốc gia dân tộc.
Tất cả vì miền Nam ruột thịt.
Giai đoạn 2021-2025 dài 70 km, đi qua 6 huyện thị xã thuộc tỉnh Bình Định.
Do Ban Quản lý Dự án 85 thuộc Bộ Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư.
Tổng mức đầu tư của dự án là hơn 12.400 tỷ đồng, khởi công vào ngày 1 tháng 1 năm 2023.
và dự kiến hoàn thành vào ngày ba mươi chín hai nghìn hai mươi năm
30 tháng 9 năm 2025. Công tác giải phóng mặt.
Bằng đến nay đã bàn giao 100%, hoàn thành 22 trên 24 khu tái định cư.
Đã hoàn thành di rời 150 trên tổng số 165 vị trí công trình hạ tầng kỹ thuật.
Các nhà thầu đã huy động thiết bị, nhân sự đồng loạt trên toàn bộ tuyến đường.
Nỗ lực đẩy nhanh tiến độ thi công, phấn đấu đưa vào khai thác trước thời hạn.
Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương các bộ ngành, ban quản lý dự án.
Nhà thầu và tỉnh Bình Định đã làm rất tốt việc giải phóng mặt bằng.
Và triển khai thi công dự án.
Đề nghị trong thời gian tới, các nhà thầu tiếp tục tăng cường nhân lực.
Máy móc để đẩy nhanh tiến độ, nâng cao chất lượng, bảo đảm kỹ thuật.
Mỹ thuật và an toàn lao động, vệ sinh môi trường cho dự án, phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Thủ tướng yêu cầu tỉnh Bình Định và các cơ quan liên quan hoàn thành sớm việc giải phóng mặt bằng.
Sớm giải quyết một số vị trí đang còn vướng mắc, bàn giao mặt bằng cho các nhà thầu thi công.
Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan.
Trong việc trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định điều chỉnh chủ trương.
Chuyển mục đích sử dụng rừng, đất rừng và đất trồng lúa nước từ hai vụ trở lên.
Của dự án xây dựng công trình đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2021-2025.
Thưa quý vị, hơn nửa tháng nay, do tình hình hạn hán kéo dài, nước mặn xâm nhập sâu.
Nên tại nhiều khu vực ở tỉnh Kiên Giang, người dân đang thiếu nước ngọt để sinh hoạt.
Trước tình hình trên, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Kiên Giang đã khẩn trương tổ chức cung cấp.
Hỗ trợ nước sinh hoạt đến với bà con nhân dân.
Theo thống kê, trên địa bàn thành phố Hà Tiên và huyện Giang Thanh, số hộ thiếu nước ngọt sinh hoạt.
Là khoảng 1.200 hộ. Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Kiên Giang vẫn đang dùng xe chuyên dụng.
Vận chuyển nước ngọt đến các điểm cấp nước, nơi nào đặc biệt khó khăn.
Thì bộ đội sẽ mang nước ngọt đến tận nhà cho bà con.
Mặc dù số lượng nước sạch cung cấp cho người dân không nhiều.
Nhưng đó là những giọt nước đầy nghĩa tình mà cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Kiên Giang.
Muốn san sẻ đến người dân vùng hạn mặn thời điểm này.
Do đặc thù là các địa phương nằm xa trung tâm, không có nước máy.
Nên bà con ở đây thường sử dụng nước mưa để sinh hoạt.
Nhà nào khá giả thì mua nước ở các xuồng ghe từ trung tâm vận chuyển vào.
Mùa khô này, nước mưa không có, ghe xuồng bán nước ngọt cũng ít vào.
Nên việc bộ đội mang nước ngọt đến hỗ trợ khiến bà con vô cùng hạnh phúc.
Thưa quý vị, hàng trăm hộ dân tại xã Hờ Bông, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Đang phải đối mặt với tình trạng ô nhiễm môi trường nghiêm trọng từ chất thải.
Của hai trang trại chăn nuôi heo có quy mô lớn với số lượng lên đến 10.000 con.
Thời gian qua thì khu vực này luôn bị ảnh hưởng bởi mùi hôi thối nồng nặc.
Nguồn nước ô nhiễm, cây trồng thì bị hư hại và đặc biệt là sức khỏe của người dân bị đe dọa.
trang trại này được xây dựng bởi cộng đồng của hồ bông
5 nằm cách khu dân cư chưa đầy 1 km.
Theo phản ánh của người dân, hệ thống xử lý chất thải của trang trại hoạt động không hiệu quả.
Các hồ chứa không được che phủ kỹ tỏa mùi hôi thối nồng nặc.
Quanh đó gần 3 hecta đất trồng lúa và hoa màu của người dân, cây trồng đã chết héo. Khu này á, nếu như mà.

tuy nhiên bỏ một trăm linh thì cũng không thể một trăm linh được nên nó ở chỗ thế
Đã nhiều lần phản ánh tình trạng này đến chính quyền địa phương và chủ trang trại nhưng chưa có biện pháp cải.
tại buổi làm việc giữa các bên vừa được cơ quan chức năng tổ chức
Cái nguyên nhân chính của cái mùi hôi nó ở trong chuồng gió quạt.

không cho các cơ quan báo chí tắt nghiệp ghi hình và lấy thông tin buổi làm việc
thành phẩm hôm nay theo như đề dụng của xã không có cơ quan báo chí
do vậy đề dụng của xã không để cho các cơ quan báo chí tắt nghiệp ra

Trí tác nghiệp ghi hình và lấy thông tin buổi làm việc. Sản phẩm hôm nay theo như.
Với khoảng 350 trang trại chăn heo, Gia Lai đang đứng trước thách thức.
Về bảo đảm xử lý chất thải từ công nghiệp chăn nuôi đến môi trường, bảo vệ sức khỏe người dân.
Thưa quý vị, tăng hiệu quả, giảm kinh phí, tăng sức cạnh tranh cho sản phẩm.
Và tạo ra các mô hình kinh doanh hoàn toàn mới.
Chuyển đổi số trong các doanh nghiệp Việt Nam đang diễn ra mạnh mẽ.
Cùng với sự phát triển nhanh chóng của công nghệ.
Đã tạo ra những thay đổi lớn cho các doanh nghiệp thuộc mọi loại hình.
Cũng như là những lĩnh vực khác nhau.
Ngày càng có nhiều doanh nghiệp tham gia chuyển đổi số và cũng đã đạt được những thành tựu đáng kể.
Đây là doanh nghiệp tiên phong trong phát triển công nghệ ánh sáng thông minh tích hợp với internet.
Vạn vật và trí tuệ nhân tạo ở Việt Nam.
Trong 3 năm thực hiện chuyển đổi số, đơn vị đã có 4.349 sáng kiến cải tiến kỹ thuật.
Trong đó được áp dụng vào thực tiễn sản xuất kinh doanh, trực tiếp tham gia tạo giá trị.
Quá trình dịch chuyển từ một cái nhà máy truyền thống được thành lập hơn 60 năm trước đây.
Bây giờ trở thành một cái nhà máy của công nghệ số, thông minh hóa và linh hoạt hóa.
sản phẩm của nhà máy đó dịch chuyển sự thông minh
Sản phẩm của nhà máy đó dịch chuyển cái sự thông minh.
Từ những sản phẩm nguồn sáng.
Bây giờ Rạng Đông đã cung cấp một cái giải pháp chiếu sáng lấy con người làm trung tâm.
Để mà đưa đến các cái giải pháp về ngôi nhà thông minh.
Hướng đến một cái cuộc sống thân thiện với môi trường, cuộc sống xanh.
Chỉ tính riêng trên cổng chuyển đổi số doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Của Bộ Thông tin và Truyền thông đã có trên 600.000 doanh nghiệp.
Tiếp cận tham khảo thông tin về các nền tảng được đăng tải.
Và khoảng 70 doanh nghiệp sử dụng một trong số các nền tảng để chuyển đổi số.
Chiếm 1/10 số lượng doanh nghiệp.
Thực ra cái chuyển đổi số thì cái phần cứng thì nó ít thôi.
Nhưng cái phần về mềm ấy, mà liên quan đến là các cái khung pháp lý, hành lang pháp lý.
Rồi là các cái quy định, các cái chính sách mà nó thuận lợi hóa được cho cái việc chuyển đổi số.
Rồi nó mở đường cho những cái tư duy mới, cho cách làm mới.
Thì đấy chính là cái điểm mà chúng ta mong chờ.
theo chương trình truyền đổi số quốc gia đến năm hai nghìn hai mươi năm
Định hướng đến năm 2030 của Thủ tướng Chính phủ.
Kinh tế số đặt mục tiêu đạt 20% GDP đến năm 2025.
Và đạt 30% GDP đến năm 2030.
Để đạt được mục tiêu đó, chuyển đổi số trong doanh nghiệp là một trong những giải pháp then chốt.
Để nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Góp phần thúc đẩy nền kinh tế số.
Bên cạnh nỗ lực của doanh nghiệp, chính phủ và các bộ ngành.
Cần có chính sách khuyến khích, tạo điều kiện về cơ chế chính sách.
Có chương trình hỗ trợ đào tạo cho doanh nghiệp về bảo mật thông tin, dữ liệu.
Giúp họ yên tâm đẩy nhanh tiến trình chuyển đổi số.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Triển khai nghị quyết số 19 của Ban Chấp hành Trung ương về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Nhiệm vụ phát triển nền nông nghiệp hiệu quả bền vững theo hướng sinh thái.
Ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến, nâng cao chất lượng, giá trị gia tăng.
Đã được các địa phương đẩy mạnh thông qua việc vận động người dân.
Tái cơ cấu cây trồng, vật nuôi.
Hình thành các vùng sản xuất tập trung mang tính tuần hoàn.
Qua đó phát triển nông nghiệp theo chuỗi giá trị năng suất cao.
Và sau đây là ghi nhận của chúng tôi tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Mô hình trồng mận này được gia đình bà Nguyễn Thị Ngoan.
Chuyển đổi dựa trên diện tích trồng ngô trước đây.
Triển khai cây trồng mới với việc chăm sóc dựa trên khoa học kỹ thuật.
Đã giúp gia đình bà Ngoan nâng cao giá trị sản xuất.
Trên cùng đơn vị diện tích đất nông nghiệp.
Tăng lên gấp chục lần so với trước đây.
Như năm ngoái thì cái thời điểm mà mận của dân bán rất là khó.
Nhưng mà do là cái quy trình chăm sóc.
Nên là tôi đã đạt được những cái quả mận nó to và mẫu mã đẹp.
Nhưng mà chất lượng ăn thì rất là ngon.
Cho nên là thương lái đến tận vườn để thu mua.
Chứ cũng không phải là vất vả phải đèo đi đến các đại lý để bán nữa.
2 năm lại đây chúng tôi vẫn vận động nhân dân là.
Cái chuyển đổi bước đầu là chuyển đổi rất tốt rồi.
Xong bây giờ phải đi vào chất lượng.
Bởi vì có những gia đình có thể là vác một bao mận.
Cả một tạ đi bán cũng ví dụ chỉ bán được mấy trăm nghìn.
Cơ người ta chỉ cần 5 cân mận chất lượng cao.
Cũng có thể bán được hơn 200.000.
Đấy là cái mà cũng phải hướng tới là nông nghiệp chất lượng cao.
Người dân cũng tích cực xây dựng các hợp tác xã.
Liên kết trong sản xuất, tiêu thụ, chế biến nông sản.
Hiện nay, huyện Mộc Châu có 125 hợp tác xã.
hoạt động trong năm nay
Trong lĩnh vực nông nghiệp chiếm gần 90% tổng số hợp tác xã trên địa bàn.
Các hợp tác xã đã biết tận dụng tất cả các thành phần trong chuỗi hợp tác.
Để tái sản xuất, tận dụng tất cả phụ phẩm đầu ra, đầu vào.
Qua đó tạo sự tuần hoàn, giảm chi phí sản xuất.
Và có được chuỗi giá trị gia tăng lớn.
Hợp tác xã và nông dân thì biết kết hợp rất nhiều thứ trong nông nghiệp.
Và từ đó là chính từ kết hợp đó thì ra những sản phẩm chất lượng rất chi là tốt.
An toàn cho sức khỏe và tốt.
Thì chính từ cái đó nó giúp cái hình ảnh và cái thương hiệu của cái nông sản Mộc Châu.
Cũng như là sản phẩm chế biến từ hợp tác xã là có thương hiệu trên thị trường.
Và ổn định thị trường khi mà bắt đầu đến vụ sản xuất.
Thì đã có những khách hàng đặt trước và đăng ký trước rồi.
Cấp ủy chính quyền địa phương đóng vai trò dẫn dắt.
Hỗ trợ người dân và hợp tác xã trong quá trình xây dựng thương hiệu.
Đảm bảo các điều kiện để.
Vùng chuyên canh phát triển các sản phẩm mang tính đặc trưng, đặc sản.
Tiến tới xây dựng mỗi xã một sản phẩm.
Hỗ trợ cho bà con nhân dân, đặc biệt là các cái hợp tác xã.
Hay là các doanh nghiệp trong các khâu trong cái quá trình mà để công nhận mỗi xã một sản phẩm.
Hỗ trợ các cái hợp tác xã đăng ký các cái mẫu mã cũng như là bao bì.
Hỗ trợ thêm về trong đấy là các cái ứng dụng khoa học công nghệ cao trong quá trình sản xuất.
Để nâng cao giá trị của các sản phẩm nông nghiệp.
Đây là hướng đi giúp ngành nông nghiệp có thể hoàn thành mục tiêu phát triển nhanh, bền vững, hiệu quả, bảo đảm vững chắc an ninh lương thực quốc gia.
Quy mô sản xuất hàng hóa nông sản ngày càng tăng.